Bộ Y tế vừa ban hành hai thông tư thống nhất giá dịch vụ khám chữa bệnh giữa các bệnh viện.
Bao gồm giá khám chữa bệnh có bảo hiểm y tế và ngoài phạm vi bảo hiểm y tế.
Theo đó, từ ngày 20 tháng 8, giá dịch vụ khám bệnh bảo hiểm y tế tại bệnh viện hạng đặc biệt và hạng 1.
Là 38.700 đồng, hiện tại là 37.000 đồng. Bệnh viện hạng 2 34.500 đồng, hiện là 33.000 đồng.
Bệnh viện hạng ba là 30 500 đồng, hiện là 29 đồng. Bệnh viện hạng 4 trạm y tế xã là 27 500 đồng.
Hiện là 26.000. Giá dịch vụ ngày giường bệnh bảo hiểm y tế cũng tăng lên mức tối đa là 782.000 đồng.
Một ngày đối với bệnh viện hạng đặc biệt thay vì mức 753 đồng một ngày như quy định cũ.
Đối với bệnh viện hạng 1, mức giá dịch vụ ngày dường bệnh tối đa là 705 đồng một ngày.
Bệnh viện hạng 2 là 602 đồng một ngày. Ngoài ra, thông tư số 132019 còn điều chỉnh tăng.
Mức giá dịch vụ kỹ thuật, xét nghiệm bảo hiểm y tế áp dụng cho từng hạng bệnh viện.